Sáng ngày 11 tháng 8 tại thành phố Huế, Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế và Tổng công ty Hàng không Việt Nam đã tổ chức lễ ký kết thỏa thuận chương trình hợp tác nhằm tăng cường quảng bá hình ảnh điểm đến du lịch, nâng cao hiệu quả hoạt động xúc tiến đầu tư và du lịch, góp phần tích cực đối với sự phát triển kinh tế xã hội của tỉnh, đồng thời quảng bá hình ảnh của Vietnam Airlines.
Theo biên bản ký kết, Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế và Vietnam Airlines sẽ phối hợp thực hiện kế hoạch hỗ trợ phát triển, xúc tiến đầu tư du lịch và đồng hành quảng bá thương hiệu trong giai đoạn 2017-2021 thông qua các hoạt động như tăng cường truyền thông trên các phương tiện của hai bên, tổ chức các sự kiện du lịch, văn hóa, nghệ thuật, thể thao mang tầm quốc gia và quốc tế tại địa phương.
Phối hợp hỗ trợ các hoạt động xúc tiến đầu tư, quảng bá du lịch Huế trong các hội chợ.
Du lịch ở trong và ngoài nước, nghiên cứu tăng tần suất chuyến bay, mở đường bay mới đến Huế và xây dựng cơ chế hỗ trợ các đường bay mới trong giai đoạn đầu nhằm kích cầu lượng khách.
Hai bên cũng sẽ hợp tác tổ chức các đoàn báo chí lữ hành đến từ châu Âu, Đông Bắc Á và châu Úc để tham quan, khảo sát, tìm hiểu tiềm năng du lịch tỉnh cũng như giới thiệu điểm đến, môi trường đầu tư, sản phẩm du lịch của tỉnh đến những thị trường này.